Trận động đất xảy ra vào ngày đầu năm mới tại Nhật Bản đã khiến hàng chục người thiệt mạng.
Nhiều ngôi nhà bị sập, giao thông bị gián đoạn.
Hiện chính phủ Nhật Bản đang khẩn trương khắc phục hậu quả thiên tai.
Tại một thị trấn nhỏ ở Nhật Bản, người dân đang dọn dẹp nhà cửa sau trận động đất.
Kèm theo cảnh báo sóng thần vừa diễn ra.
Trận động đất mạnh 7,6 độ xảy ra ở bờ biển phía tây miền trung Nhật Bản hôm 1 tháng 1.
Đã khiến ít nhất 48 người thiệt mạng.
Truyền thông Nhật Bản cho hay nhiều người có thể bị mắc kẹt dưới đống đổ nát của các tòa nhà bị sập.
Lúc đó tôi đang ở nơi làm việc chứ không ở nhà.
Nhưng nếu mà ở nhà chắc hẳn còn nguy hiểm hơn vì chỗ tôi từng có cảnh báo sóng thần.
Động đất mà kèm theo cả sóng thần thì hậu quả khó có thể tưởng tượng.
Trận động đất mạnh 7,6 độ đã làm cho nhiều người bị mất nhà cửa.
Hàng trăm ngôi nhà bị sập hoặc bị hỏa hoạn thiêu rụi.
Hiện tượng mất điện, mất nước xảy ra tại nhiều nơi.
Gây khó khăn cho sinh hoạt của người dân.
Mọi thứ đổ sập xuống, bây giờ nhà tôi là một mớ hỗn độn.
Ngôi nhà lúc này chẳng khác nào sau trận động đất năm 2007.
Và chúng tôi chỉ còn cách xây lại nó, nhưng tôi nghĩ rằng mình không đủ khả năng nữa.
Chính phủ Nhật Bản đã thành lập trụ sở ứng phó thảm họa khẩn cấp.
Để thúc đẩy nhanh hoạt động cứu hộ những người gặp nạn.
Ngoài lực lượng địa phương, chính phủ Nhật Bản đã yêu cầu các bộ, ngành tích cực phối hợp cứu hộ.
Trong khi đó, Tổng thống Philippines Ferdinand Marcos Jr. hôm 2 tháng 1 cho biết.
Nước này sẵn sàng hỗ trợ Nhật Bản khắc phục hậu quả của trận động đất bằng mọi cách có thể.
Cơ quan khí tượng Nhật Bản cảnh báo có thể xảy ra dư chấn và các đợt động đất mạnh tiếp theo.
Người dân cần thận trọng trước các nguy cơ nhà sập.